Trạm đa dạng sinh học Mê Linh thuộc địa phận xã Ngọc Thanh, thị xã Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Đang bảo tồn 59 loài động vật có xương sống, gồm 19 loài thú, 22 loài bò sát và 18 loài ếch nhái.
Ngoài 59 loài động vật nói trên, hệ sinh thái của trạm không chỉ có các loài cây bản địa.
Mà còn được bổ sung 88 loài thực vật trên khắp thế giới như kim dao, nghiến, sưa, sao đen, lát hoa, v v.
Bên cạnh đó, một số loài linh trưởng, hiêu, rùa, bò sát quý hiếm cũng được đưa tới đây nuôi.
Trạm chúng tôi được thành lập từ năm 1999 và đã trải qua gần 20 năm xây dựng trạm.
Chúng tôi là nghiên cứu về đa dạng sinh học của Việt Nam, bảo tồn các loài động thực vật của Việt Nam.
Và kết hợp vào đấy thì chúng tôi tổ chức giáo dục môi trường để nâng cao cái nhận thức về bảo tồn đa dạng sinh học cho Việt Nam.
Tất cả các loài động vật, thực vật ở đây đều được các nhà khoa học gắn số hiệu và theo dõi bằng hệ thống định vị.
Các thông tin về nguồn gốc, sự phân bố, tình hình sinh trường đều được cập nhật định kỳ nhằm xây dựng một kho dữ liệu đầy đủ.
Trồng một số cái loài thực vật bị đe dọa, quý hiếm, có nguy cơ tuyệt chủng.
Từ năm 1999 sau khi mà trạm được thành lập đến nay thì đã có trên 40 loài cây gỗ quý hiếm bị đe dọa đã được di thực về đây và trồng thành công.
Bên cạnh đó thì có trên 40 loài lan.
Hiện nay là 46 loài lan đã được di thực từ nhiều cái vùng miền khác nhau của cả nước đưa về đây và đã trồng thành công ở trạm.
Và một số loài cây thuốc như các bạn đã biết, ở ngoài vườn thuốc thì hiện nay cũng có một số loài cây thuốc có giá trị kinh tế cũng đã được di thực về đây và trồng thành công ở trạm.
Tương tự như vậy thì có trên 20 loài cây thuốc cũng đã được chúng tôi di thực và trồng thành công ở trạm.
Mặc dù được tự nhiên yêu ái một số giống cây trồng, vật nuôi bản địa, nhưng vẫn còn đó nỗi lo về tình trạng suy thoái nguồn gen quý.
Vì vậy, công tác bảo tồn giống cây trồng, loài sinh vật bản địa ngày càng được quan tâm, đầu tư.
Một số cái loài mà cây gỗ bị đe dọa, quý hiếm và có khả năng phát triển tốt, phù hợp với cái điều kiện của trạm.
Ví dụ như là các cái loài như lim, vù hương.
Chò nâu, rồi thì sao đen, rồi táu, các loài táu, rồi thì.
Bên cạnh đấy có một số loài lan cũng có thể phát triển phù hợp với điều kiện ở trạm.
Nhiều loài hoàng thảo rồi thì lan hài cũng có thể đã phát triển tốt ở đây.
Và đấy là những cái loài mà hiện nay chúng bị khai thác rất dẫn đến cái nguy cơ bị tuyệt chủng.
Và trong tương lai thì những cái loài đấy ở trạm đa dạng sinh học Mê Linh thì có thể cung cấp được cái nguồn giống cho các cái loài đấy, cho các cái khu vực xung quanh.
Mục tiêu lâu dài của chúng tôi trong cái việc phát triển các quần thể động thực vật hoang dã.
Mà đang gây trồng hoặc là bảo tồn ở trạm đa dạng sinh học Mê Linh.
Bên cạnh đó, ở trên trạm đa dạng sinh học Mê Linh thì chúng tôi cũng có các cái chương trình bảo tồn các loài linh trưởng.
Ví dụ như là các cái loài vượn hoặc các cái loài khỉ, cu li chẳng hạn.
Thực hiện chương trình nghiên cứu và bảo tồn các loài động vật hoang dã.
Những năm qua, trạm đa dạng sinh học Mê Linh đã tiến hành nhân nuôi sinh sản và bảo tồn nhiều loại động vật quý hiếm.
Do các cơ quan chức năng bàn giao như thú linh trường, các loài rùa, kỳ đà, thằn lằn, cá sấu và một số loài ếch nhái.
Đặc biệt, trạm đã cứu hộ thành công hai cá thể linh trưởng nguy cấp bị khuyết tật.
Hiện chúng đã cho ra đời một chú khỉ con khỏe mạnh.
Các cái con khỉ mà tại sao các bạn thấy nó cụt tay.
Thì thường là do cái người dân người ta săn bắt, người ta đánh cạm.
Thì khi nó bị mắc cạm thì người ta bắt thì kiểm lâm thu lại thì nó đã bị cụt tay rồi.
Nó bị cụt thì về đây chúng tôi phải điều trị cho nó để cho nó khỏi bị nhiễm trùng đến bây giờ.
Bên cạnh các kết quả nghiên cứu về đặc điểm sinh học và hệ sinh thái của các loài động vật.
Đã được công bố trên các tạp chí khoa học uy tín trong nước và quốc tế.
Trạm đa dạng sinh học Mê Linh cũng thực hiện các chương trình thả động vật hoang dã về lại tự nhiên.
Nhằm mục đích phục hồi quần thể của các loài như rắn hổ mang, rùa, kỳ đà.
Trong giai đoạn 2012 đến 2017, được sự hỗ trợ kinh phí của Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam.
Và vườn thú Cornell, Đức, trạm đa dạng sinh học Mê Linh đã xây dựng, nâng cấp cơ sở vật chất.
Và nhân nuôi bảo tồn 11 loài rùa, hầu hết là các loài quý hiếm cấp độ quốc gia và toàn cầu.
trạm đa dạng sinh học mê linh đã xây dựng nâng cấp cơ sở vật chất và toàn cầu
Thực hiện công tác nghiên cứu bảo tồn các loại động thực vật quý hiếm.
Các nhà khoa học của trạm đa dạng sinh học Mê Linh đã nghiên cứu nuôi trồng nhân giống thành công nhiều loài nguy cấp.
Đây là hướng đi tiên phong trong công tác bảo tồn chuyển vị nguồn gen của các loài động thực vật quý hiếm.
Kết quả, trạm đã xây dựng được bộ sưu tập 46 loài lan, 80 cá thể rùa bò sát quý hiếm.
Hiện đang được lưu giữ, chăm sóc, bảo tồn tại đây.
ngoài ra để bảo tồn các loài động thực vật quý hiếm
Loại gỗ quý hiếm đang bị đe dọa tuyệt chủng như tuế, đinh hương.
Các nhà khoa học đã tiến hành sưu tập các loài cây này về trồng tại trạm.
Hiện sinh trưởng và phát triển tốt, phục vụ cho việc nhân giống bảo tồn nguồn gen.
Thưa quý vị, một trong những thách thức lớn nhất với sức khỏe của người nông dân hiện nay.
Là ảnh hưởng từ các loại thuốc trừ sâu, thuốc bảo vệ thực vật trong quá trình canh tác.
Thiếu những trang bị bảo hộ lao động an toàn.
Cộng với sự thiếu thông tin về mức độ độc hại của các loại thuốc trừ sâu.
Đã khiến cho việc phun thuốc trừ sâu trở thành một trong những công việc nguy hiểm.
Nhằm khắc phục những hạn chế trên, anh Nguyễn Văn Lĩnh ở Bình Phước.
Đã nghiên cứu sáng chế ra chiếc máy phun thuốc trừ sâu diệt cỏ vô cùng tiện dụng.
Để phục vụ chính công việc của gia đình và bà con nông dân.
Đây là khu trồng điều và cao su của gia đình anh Nguyễn Văn Lĩnh.
Ở phường Tân Xuân, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Để trồng, chăm sóc và thu hoạch 10 hectare điều và cao su như thế này.
Mỗi năm, gia đình anh Lĩnh phải bỏ ra một số tiền không nhỏ để thuê nhân công thực hiện.
Việc làm này vừa tốn kém vừa không hiệu quả.
Bởi cách làm thủ công và tình trạng thiếu lao động thường xuyên xảy ra.
Trăn trở tìm giải pháp khắc phục vấn đề này.
Anh Lĩnh đã tự tìm hiểu, mày mò, chế tạo ra chiếc máy phun xịt thuốc trừ sâu cho cao su, điều. Trước đó là mình cũng đã từng phun thuốc rồi, phun thuốc cho gia đình mình á. Nói chung mình xịt thì cái nhất là cái lượng thuốc.
Nó tiếp vào trong người mình toàn là chất độc không à.
Cái thứ hai nữa mà cái lượng thuốc mà mình xịt ra ngoài cho cây.
Thì mình xịt ba cái máy bơm hơi gật lưng rồi hoặc là máy nén cao áp bây giờ.
Tức là cái lượng sương của nó rất là nặng hạt, rất là lớn.
Sau rồi mình nghiên cứu là giờ làm sao để là cái máy mà làm sao là tán cái lượng silicon nhuyễn hơn những cái máy thông thường.
Để cho nó bám dính, độ bám dính nó cao hơn.
Cái nhất, cái thứ hai nữa là thiết kế chiếc xe.
Ngồi làm thế nào mà khỏi tiếp xúc được cái từ thuốc.
Sau khi hoàn thành chiếc máy và đưa vào sử dụng.
Mọi công việc gồm xịt thuốc trừ sâu và phun thuốc diệt cỏ.
Trong 10 hectare điều và cao su nhà anh.
Trước đây vốn phải thực hiện thủ công, nay đã được cơ giới hóa.
Đến lúc mình làm xong, đến lúc ra vận hành á thì mình.
Tức là mình đi test luôn á.
Là cái lượng thuốc của mình là giống như những cái anh chị mà người ta đi xịt vườn.
Là 1.000 lít cho 1 hecta.
Rồi có nhiều anh thì xịt 700 lít.
Hecta. Còn cái máy mình thiết kế ra sẽ chỉ tầm 280 tới 300 lít thôi cho một hecta.
Mà trong lúc cái số lượng mà cái sương của máy mình đưa lên á là nó ướt được hai mặt lá.
Còn cái nồng độ mà nó cao thì nó được lên 30 mét lận.
Với những ưu điểm trên.
Chiếc máy do anh Lĩnh chế tạo nhanh chóng được nhiều chủ vườn khác biết tới.
Ngoài diện tích vườn của gia đình.
Mỗi vụ anh nhận phun xịt hàng ngàn hecta dãy điều.
Cao su cho bà con trong khu vực.
Lúc mà đưa ra ứng dụng.
Thì đầu tiên cũng nhiều bà con mình cũng bỡ ngỡ lắm.
Tại vì bà con mình xịt số lượng thuốc rất là nhiều.
Mà tại sao mà máy mình xịt cái từng đó?
Thì họ cũng đang còn nghi ngờ.
Những quá trình giống như cái mùa điều năm nay và mùa cao su.
Những cái vườn nào mà mình đã xịt thì như dàn lá rất là đẹp.
Và vườn điều cũng vậy, lên được 2 tấn trong 1 hecta.
Mà cái lượng thuốc tiết kiệm cho bà con rất là lớn.
Với thêm nữa là cái lượng thuốc tiết kiệm đó.
Nó đỡ ảnh hưởng tới môi trường nữa.
Ở đây có 3 hecta.
Thì có một bình ngàn lít.
Mà riêng mà tôi xịt.
Mấy năm trước mà xịt cái máy mà thủ công đấy.
Tức là cũng máy nhưng mà cầm vòi đi xịt á.
Thì tới là 3.000 lít.
Đấy, cho nên giảm được thuốc cũng giảm.
Nó đi theo với thuốc cũng giảm.
Rồi cái thời gian xịt nó cũng nhanh.
Đấy, như đợt vừa rồi là cái phấn trắng đấy, bị cái phấn trắng.
Tức là lá rụng hai ba lần luôn.
Cao su là lá rụng hai ba lần luôn.
Nhưng mà nhờ tôi xịt được sớm.
Lá già rồi, nếu như một vài trận mưa là tôi bắt đầu tiến hành cạo được.
Nhằm tối ưu hiệu quả và tăng năng suất phun xịt.
Anh Lĩnh tiếp tục nghiên cứu, bổ sung thêm một số tính năng mới cho sản phẩm của mình.
Nếu như phiên bản đầu tiên, xe chỉ có hai chức năng.
Thì nay đã có thêm ba chức năng khác.
Gồm thổi lá, xông khói và làm điện áp trị sâu đục thân.
Trong một giờ đồng hồ, chiếc xe 5 trong 1 của anh Nguyễn Văn Lĩnh.
Có thể phun xịt được 3 hectare diện tích điều hoặc cao su.
Trong khi những sản phẩm cùng loại khác tốn thời gian gấp đôi.
Vì vậy chiếc xe này không chỉ giúp các chủ vườn tiết kiệm được thời gian lao động.
Mà với việc phun xịt dạng phun sương, phun cao đã giúp tiết kiệm đáng kể lượng thuốc.
Giảm bớt tỷ lệ hao hụt so với việc phun thường.
Thưa quý vị, Đại học London, Anh mới đây đã nghiên cứu thành công phương pháp biến đổi.
Một số loại rác thải nhất định trở thành nhiên liệu cho máy bay.
Biện pháp mới này dự kiến sẽ được sản xuất thí điểm vào năm 2020.
Nhóm nghiên cứu cho biết họ tận dụng các loại chất thải rắn đô thị.
Chất thải sinh hoạt của hộ gia đình để sản xuất ra một loại nhiên liệu sinh học.
Thay thế với tỷ lệ carbon thấp dùng cho máy bay phản lực.
Tất cả các loại rác hữu cơ sẽ được phân hủy thành metan.
Hợp chất có khả năng gây ra tình trạng nóng lên toàn cầu, cao gấp 20 lần so với CO2.
Vì vậy, việc loại bỏ chúng khỏi các bãi rác sẽ có tác động rất tích cực đến môi trường.
Hiện công nghệ này vẫn đang trong giai đoạn thử nghiệm.
Nhưng nhóm nghiên cứu tin rằng nếu được triển khai trên quy mô lớn.
Giải pháp sẽ giúp làm giảm đáng kể lượng khí thải nhà kính trong bầu khí quyển.
Đây sẽ là một bước tiến mới trong nỗ lực chống biến đổi khí hậu của toàn nhân loại.
Hạn chế chế lượng rác thải đổ ra các bãi rác đồng nghĩa với việc.
Bạn đã ngăn chặn chúng sản sinh ra khí thải nhà kính.
Vì vậy, bạn càng sử dụng nguồn nhiên liệu thay thế bền vững này bao nhiêu.
Thì bạn càng làm sạch thế giới bấy nhiêu.
Mỗi năm nước Anh có thể thải ra lượng rác thải đủ để sản xuất 3,5 triệu tấn nhiên liệu.
đáp ứng 30% nhu cầu của ngành hàng không quốc gia.
Nhóm nghiên cứu lên kế hoạch triển khai chương trình thí điểm đầu tiên vào năm 2020.
Và sẽ chuyển giao công nghệ cho các nước khác vào năm 2025.
Các nhà khoa học Đức đã phát minh ra hệ thống cho phép máy bay có thể hạ cánh tự động.
Với hệ thống camera và hệ thống định vị GPS kết nối với hệ điều hành trung tâm mà không cần sự can thiệp của phi công.
Công nghệ mới này được các nhà khoa học tại nhiều trường đại học ở Đức.
Phối hợp tiến hành thử nghiệm.
Nó cho phép dòng máy bay dạng nhỏ có thể sử dụng hệ thống định vị GPS kết nối với camera máy tính hạ cánh tự động.
Trước đây, hệ thống hạ cánh tự động được áp dụng với một số dòng máy bay nhỏ tại các sân bay tiên tiến.
Thế nhưng có một thực tế là những sân bay nhỏ với tầm nhìn hạn chế sẽ khiến việc hạ cánh trở nên khó khăn.
Hệ thống camera kết hợp với hồng ngoại mới này sẽ dựa vào góc quay camera, tính toán đường băng.
Để hạ cánh an toàn, kể cả trong trường hợp thời tiết xấu hoặc tầm nhìn hẹp.
Lần đầu tiên Uber ra mắt dịch vụ taxi bay tại New York.
Trong thời gian đầu, các chuyến bay sẽ hoạt động trên tuyến Manhattan, sân bay JFK.
Mỗi ngày sẽ có khoảng từ 8 đến 10 chuyến.
Chuyến bay kéo dài 8 phút và có giá khoảng 200 đến 225 đô la Mỹ, tùy theo yêu cầu.
Dịch vụ này hiện chỉ dành cho khách hàng hạng kim cương và Platinum của Uber.
Tuy nhiên, Uber dự định sẽ sớm triển khai dịch vụ taxi bay trên toàn nước Mỹ.
Nội thất trên chiếc taxi bay của Uber.
Khác xa với những chiếc trực thăng cỡ nhỏ mà chúng ta vẫn thường thấy.
Bởi chúng được thiết kế theo yêu cầu của các đơn vị vận hành.
Tùy theo từng đối tượng khách hàng mà họ muốn phục vụ.
Dự kiến, Uber sẽ triển khai loại hình dịch vụ này khắp thế giới vào năm 2023.
Với phương tiện là máy bay lai trực thăng có tốc độ bay lên tới hơn 240 km trên giờ và chạy bằng điện.
Mới đây, các nhà khoa học ở Viện Khoa học và Công nghệ Hàn Quốc vừa phát triển một công nghệ mới.
Giúp dự đoán hình dạng khuôn mặt của một người trong tương lai.
Công nghệ này được kỳ vọng sẽ giúp ích cho các cuộc điều tra pháp y trong thời gian tới.
Công nghệ mới có khả năng mô tả lại khuôn mặt của một người thay đổi như thế nào sau 20 năm.
Chỉ cần hình ảnh và thông tin độ tuổi của nhân vật trong thời điểm hiện tại.
Hệ thống có thể đưa ra kết quả dự đoán với độ chính xác khá cao.
Nhóm nghiên cứu cho biết họ đã sử dụng một thuật toán có khả năng phân tích.
Sự thay đổi trên khuôn mặt của mọi người theo thời gian.
Đồng thời tìm cách kết hợp các đặc điểm khuôn mặt của cha mẹ.
Những người mất tích vào hệ thống nhận dạng.
Nếu thành công, hệ thống này có thể đưa ra mô tả chính xác hơn về khuôn mặt của con người trong giai đoạn dậy thì.
Từ đó giúp cảnh sát dễ dàng tìm thấy trẻ em hoặc thanh thiếu niên trong các vụ án mất tích.
Hệ thống mới sẽ giúp ích rất nhiều cho cảnh sát vì cho đến nay họ vẫn đang sử dụng những bức ảnh cũ của nạn nhân trong quá trình điều tra.
Mà vẻ ngoài của nạn nhân lại đã thay đổi rất nhiều.
Nhằm giúp việc tìm kiếm trẻ em mất tích nhanh chóng và hiệu quả.
Nhóm nghiên cứu cho biết đang hướng tới phát triển các công nghệ camera quan sát mới.
Có thể đồng thời phát hiện mục tiêu di chuyển trong nhiều camera cùng một lúc.
Say sóng có lẽ là một trong những điều kiện bất tiện nhất khi di chuyển bằng các phương tiện đường thủy.
Tuy nhiên, với việc lắp đặt một thiết bị đặc biệt có tên là Seakeeper, cảm giác say sóng sẽ được hạn chế tối đa.
Với hình dáng tương tự một quả cầu bằng kim loại cỡ lớn, thiết bị mang tên Seakeeper là một bước tiến mới về công nghệ trong lĩnh vực sản xuất tàu thuyền.
Về bản chất, thiết bị này là một con quay hồi chuyển nặng khoảng 181 kg.
Có thể lắp đặt trên hầu hết mọi con thuyền cỡ vừa để giảm bớt sự trồng trành do sóng biển tạo ra.
Từ đó giúp hạn chế tối đa cảm giác say sóng cũng như sự bất tiện trong các chuyến hành trình đường thủy cho hành khách.
Bí mật công nghệ của Seakeeper là một bánh đà nằm bên trong quả cầu.
Khi được khởi động, bánh đà này sẽ quay với vận tốc khoảng 896 km trên giờ.
Giúp triệt tiêu đến 95% các chuyển động lắc lư về hai bên sườn, tạo sự ổn định cho con thuyền.
Rào cản lớn nhất để thiết bị này có thể phổ cập cho mọi tàu thuyền là giá thành.
Bởi giá khởi điểm cho một sản phẩm Seakeeper ở thời điểm hiện tại lên đến 30.000 đô la Mỹ, tương đương với khoảng 700 triệu đồng. Bệnh viện Cleveland ở bang Ohio, Mỹ vừa thông báo, tháng trước họ đã tiến hành đỡ đẻ cho em bé sơ sinh đầu tiên ở Mỹ, chào đời từ tử cung của người đã mất hiến tặng. Thông tin này cũng đã kết thúc chương trình của chúng tôi hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Người mẹ là một trong ba phụ nữ.
Được cấy ghép tử cung và là người đầu tiên sinh con.
Bác sĩ phẫu thuật Andrea Zakis cho biết.
Việc cấy ghép tử cung vào cơ thể phụ nữ là một quá trình phức tạp.
Đây là trường hợp thứ hai trên thế giới.
Một phụ nữ sinh con khỏe mạnh sau khi nhận tử cung cấy ghép từ người đã mất.
Trường hợp đầu tiên được ghi nhận ở Brazil vào tháng 12 năm.